Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng trong việc giảm thiểu ô nhiễm môi trường tại bãi rác Khánh Sơn.
Mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố đã tiến hành phủ bạt HDPE các hộp chôn lấp rác thải tại bãi rác Khánh Sơn.
Quận Liên Chiểu với diện tích phủ bạt là chín mươi.
Hiện nay, các hộc rác 123 đã được phủ hoàn toàn bằng hạt nhựa High Density Polyethylene HDPE.
Là loại nhựa có độ bền tốt nhất, chống lại sự ăn mòn tự nhiên như nước, gió, mưa, axit.
Vì vậy, các đơn vị thi công tiếp tục tập trung triển khai thi công tại hộc 4 và hộc 5.
Với tổng diện tích khoảng 90.000 m2, tổng kinh phí thực hiện hơn 12,5 tỷ đồng từ nguồn vốn sự nghiệp thành phố năm 2015.
Phương án thi công sẽ phủ cuốn chiếu từ các ta luy và phủ chờ đối với các khu vực chưa đủ cao trình.
Dự kiến tiến độ che phủ trong tháng 9 đạt 30%, tháng 11 đạt 50%, tháng 12 đạt 75%.
Phần còn lại được phủ bạt chờ trong quá trình tiếp nhận rác và sẽ hoàn thành 100% trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Nhằm giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường tại bãi rác, giảm thiểu mùi hôi.
Đồng thời ngăn ngừa và giảm thiểu lượng nước rỉ rác phát sinh, nhất là trong mùa mưa này.